Tin mới nhất về cơn bão số 3.
Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay, ngày 25 tháng 8, vị trí tâm bão ở khoảng 21,5 độ Vĩ Bắc, 111,2 độ Kinh Đông.
Trên vùng ven biển phía nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 350 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, từ 89 đến 102 km một giờ, giật cấp 13.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 150 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu và theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 25 ba mươi km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Cho đến 22 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 21,9 độ Vĩ Bắc, 108,3 độ Kinh Đông.
Trên khu vực biên giới Việt Nam Trung Quốc, cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 50 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7 từ 50 đến 61 km một giờ.
Giật cấp 9. Từ chiều ngày hôm nay cho đến sáng mai ngày 26 tháng 8, khu vực ven biển tỉnh Quảng Ninh.
Khả năng có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8. Khu vực Hải Phòng, Lạng Sơn, khả năng có gió giật cấp 6, cấp 7.
Từ ngày 25 tháng 8 cho đến đêm ngày 26 tháng 8, khu vực Bắc Bộ có mưa to đến rất to và rông kèm theo gió giật mạnh.
Cảnh báo nguy cơ lũ quét sạt lở đất, nguy cơ xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc.
Và ngập úng cục bộ tại các khu dân cư.
Vùng trũng thấp, khu vực các tỉnh vùng núi phía Bắc và Thanh Hóa.